Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, vào khuya ngày 18 tháng 1, theo nguồn tin riêng từ Giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an cho biết.
Ba ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh đã được phát hiện.
Cụ thể, ba trường hợp này là những người ngụ tại huyện Bình Chánh, quận 11 và quận Gò Vấp, tp hcm.
Ngay trong chiều 18 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 đã có buổi làm việc với các chuyên gia của Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố HCDC về các trường hợp trên.
Theo đó, vào ngày 15 tháng 1, Bệnh viện 30 tháng 4 nhận được một số mẫu xét nghiệm đề nghị xét nghiệm PCR.
Kết quả xét nghiệm PCR SARS-CoV-2 bằng quy trình TaqPath.
Tại đây phát hiện gen S bất thường.
Trong khi PCR các gen mục tiêu khác cho kết quả bình thường.
Chính điều này đã gây nên sự chú ý của các kỹ thuật viên và được báo cáo với lãnh đạo bệnh viện.
Vào ngày 16 tháng 1, các mẫu xét nghiệm được gửi tới Bệnh viện Nhiệt đới để thực hiện giải trình tự gen.
Xác định biến thể SARS-CoV-2.
Vào chiều ngày 18 tháng 1, kết quả thu được 3 bộ gen từ 3 mẫu bệnh phẩm mang đi giải mã.
Định danh bằng phần mềm chuyên dụng tại Bệnh viện Nhiệt đới cho thấy.
Cả ba bộ gen này đều thuộc biến chủng Omicron BA1.
Đây được xem là 3 ca Covid-19 nhiễm biến thể Omicron đầu tiên được phát hiện ra tại cộng đồng.
Và nhờ sự cảnh giác của các kỹ thuật viên bệnh viện 30 tháng 4.
Các trường hợp bệnh nhân trên cũng đã được báo cáo tới Sở Y tế tp Hcm.
Trước đó vào ngày 15 tháng 1, ba người này có triệu chứng đau họng và chảy nước mũi.
Nên đến khám tại một phòng mạch tư, được lấy mẫu xét nghiệm phết họng.
Gửi cho bệnh viện 30 tháng 4 làm xét nghiệm PCR.
Thành phố Hồ Chí Minh trước đó ghi nhận 30 ca nhiễm biến thể Omicron.
Đều là người nhập cảnh và được cách ly theo đúng quy định.
Trường hợp nặng nhất là một bệnh nhân 82 tuổi có nhiều bệnh nền.
Từ Mỹ về Việt Nam, hiện được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận ca Covid-19 tử vong dưới 10 người một ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 9 bệnh nhân COVID-19 tử vong trong ngày 16 tháng 1.
Bên cạnh 6 trường hợp chuyển từ tỉnh thành khác đến.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế.
Tp hcm cho biết, đây là lần đầu tiên sau 6 tháng kể từ khi dịch bùng phát mạnh.
Số ca tử vong tại thành phố giảm dưới 10 người.
Các trường hợp tử vong do Covid-19 trong ngày đều kèm ca mắc bệnh nền.
Khoảng 10 ngày qua, số ca tử vong tại thành phố giảm dần, nằm ở mức dưới 20 người mỗi ngày.
Theo cổng thông tin COVID-19 tp hcm, số ca nhiễm mới ngày 16 tháng 1 cũng giảm chỉ còn 296 ca.
Trong đó, thành phố Thủ Đức có số người nhiễm cao nhất là 99.
Ca, các quận huyện còn lại đều dưới 20 trường hợp.
Đến nay, thành phố ghi nhận 30 trường hợp mắc biến thể Omicron, trong đó 12 ca đã xuất viện.
Các bệnh viện đang điều trị hơn 3.700 F, thấp hơn 10 lần so với khi cao điểm cách đây 5 tháng.
Hiện số ca nặng cần hỗ trợ hô hấp giảm còn hơn 1.100 ca.
Theo đánh giá của lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm, tình hình dịch bệnh trên địa bàn bước đầu được kiểm soát.
Số ca mắc mới và số ca tử vong giảm dần.
Hiện số lượng người bệnh điều trị tại các bệnh viện dã chiến chiếm khoảng 10 đến.
Công suất giường bệnh.
Thành phố sẽ ngưng hoạt động 4 bệnh viện dã chiến số 3, số 5, số 10 và Củ Chi từ ngày 19 tháng 1.
Tạo điều kiện cho nhân viên y tế tham gia chống dịch có thời gian phục hồi sức khỏe.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức tại hội nghị triển khai các hoạt động.
Trọng tâm của ngành y tế năm 2022 cuối tuần qua. Đánh giá chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ bước đầu.
Phát huy hiệu quả, giúp kéo giảm số ca tử vong.
Suốt năm 2022, thành phố tiếp tục chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cũng như quan tâm lực lượng lao động.
Tuyến đầu trong phục hồi phát triển kinh tế, đảm bảo sự tăng cường kinh tế của thành phố.
Chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ nhằm giảm tử vong do Covid-19 được thành phố Hồ Chí Minh triển khai từ ngày 7 tháng 12.
Trong bối cảnh F tử vong còn cao và phần lớn các trường hợp tử vong tập trung ở nhóm người trên 50 tuổi.
Có bệnh nền nhưng chưa được tiêm chủng, chưa được sử dụng thuốc kháng virus trước đó.
Với kế hoạch này, các địa phương lập danh sách gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ gồm trên 65 tuổi.
Bệnh nền để triển khai lấy mẫu tiêm vaccine cho người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều.
Trong năm 2022, đối tượng người thuộc nhóm nguy cơ sẽ được mở rộng theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Gồm người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai, người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine covid mười chín.
Mỗi tháng thành phố sẽ thực hiện xét nghiệm tầm soát một lần cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Và đợt một năm nay sẽ hoàn tất trong tháng
Theo công bố của Ủy ban Nhân dân thành phố ngày 15 tháng 1, dịch tại địa bàn tuần thứ hai liên tiếp được đánh giá.
Ở cấp độ 1 vùng xanh, chỉ còn 3 quận huyện ở cấp độ 2 vùng vàng.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron có nguy cơ làm bùng phát dịch bệnh trở lại.
Ngành y tế luôn trong trạng thái sẵn sàng ứng phó.
Các bệnh viện cũng sẵn sàng lực lượng tham gia phòng chống dịch trong vòng 24 giờ khi có chỉ đạo kích hoạt lại.
trong trường hợp các bệnh viện cũng sẵn sàng ứng phó
Biến chủng Omicron, Sở Y tế Tp Hcm sẽ kích hoạt.
Trong vòng 24 giờ các bệnh viện giã chiến sẽ tái hoạt động.
Vào chiều ngày 17 tháng 1, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chỉ đạo tổ chức họp báo định kỳ.
Tại cuộc họp báo, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Việc giám sát biến chủng Omicron tại khu vực cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất đang được thực hiện nghiêm ngặt.
Hiện các ca mắc biến chủng Omicron ở thành phố Hồ Chí Minh đều là nhập cảnh, được cách ly chặt chẽ, chưa lây lan trong cộng đồng.
Trả lời câu hỏi người dân tp hcm về các tỉnh đón Tết sau đó quay lại thì có cách ly hay không?
Ông Tâm cho hay, tp Hcm chỉ giám sát những người có triệu chứng, có yếu tố dịch tễ nghi ngờ tiếp xúc gần.
Thì mới xét nghiệm chứ không phải bất cứ người nào trở lại tp hcm cũng phải cách ly xét nghiệm.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm, thông tin hiện các bệnh viện dã chiến chỉ hoạt động 10-30% công suất.
Để nhân viên y tế hồi sức thì Sở Y tế tp Hcm quyết định dừng hoạt động 4 bệnh viện dã chiến.
Các bác sĩ đang công tác ở đây được phân về các bệnh viện quận huyện.
Trong trường hợp phải ứng phó với biến chủng Omicron, Sở Y tế sẽ kích hoạt trong vòng 24 giờ.
Các bệnh viện giã chiến sẽ tái hoạt động, bà Mai nói.
Liên quan gói hỗ trợ đợt 3 mức 1 triệu đồng một người, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội Nguyễn Văn Lâm cho hay.
Đến nay có 17 trên 22 địa phương hoàn thành chi trả.
Đối với một số địa phương còn thiếu kinh phí, Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã đề nghị.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo Sở Tài chính cấp kinh phí bổ sung để quận Bình Tân.
Và hai huyện Bình Chánh, Củ Chi chi trả dứt điểm trước dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cũng tại cuộc họp báo, thông tin về hoạt động tín dụng đen dịp Tết Nguyên đán.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an Tp Hcm, lưu ý hiện đang nổi lên tình trạng.
Những người vay nợ của tổ chức tín dụng đen khi chưa thể trả nợ thì bị các nhóm này sử dụng nhiều giải pháp.
Như khủng bố tinh thần, người thân quen, mặc dù không liên quan để làm mất uy tín của họ.
Theo thống kê, từ ngày 1 tháng 12 năm 2020 đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 347 trường hợp.
Ném chất bẩn, dùng sim rác gọi điện đe dọa, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện 120 vụ việc.
Trong đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 45 vụ án, 10 vụ cho vay nặng lãi.
Xử phạt hành chính 3 vụ, tạm đình chỉ 12 vụ, đang điều tra và xác minh 49 vụ.
Những thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.